Thưa quý vị, sáng nay ngày 31 tháng 3 tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã dự hội nghị tổng kết quyết định 178 năm 2004 của Thủ tướng Chính phủ.
Phê duyệt đề án phát triển tổng thể đảo Phú Quốc đến năm 2010 và tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Hội nghị do Ủy ban Nhân dân tỉnh Kiên Giang tổ chức.
Cùng tham dự hội nghị có lãnh đạo các bộ ngành địa phương, các chuyên gia, nhà khoa học, doanh nghiệp.
Qua gần 20 năm triển khai thực hiện quyết định số 178, tốc độ tăng trưởng kinh tế đạt gần 19,6% một năm.
Hầu hết các chỉ tiêu kinh tế xã hội đều tăng, cơ cấu kinh tế chuyển dịch đúng hướng.
Tăng nhanh tỉ trọng thương mại, dịch vụ, công nghiệp xây dựng, giảm về nông nghiệp.
Tổng thu ngân sách nhà nước tăng cao qua các năm, đóng góp lớn cho ngân sách chung của tỉnh.
Trong 5 năm trở lại đây, Phú Quốc không những tự chủ ngân sách mà còn điều tiết lại cho ngân sách tỉnh.
Từ một địa phương không có dự án đầu tư nào.
Thì đến năm 2023 đã thu hút 321 dự án đầu tư với tổng vốn đầu tư đăng ký trên 412.000 tỷ đồng.
Chiếm trên 42% tổng số dự án toàn tỉnh.
Hiện Phú Quốc có trên 4.400 doanh nghiệp với số vốn đăng ký trên 142.000 tỷ đồng.
Tăng gấp 17 lần về số lượng và tăng hơn 383 lần số vốn đăng ký so với năm 2007.
Tổng vốn đầu tư xây dựng cơ bản toàn xã hội liên tục tăng qua từng năm.
Đến năm 2023 đạt 21.615 tỷ đồng.
Tăng gần 64 lần.
So với năm 2004.
Thành tựu nổi bật là về phát triển du lịch.
Từ huyện đảo ít người biết.
Năm 2004 thu hút chỉ có trên 130.000 lượt khách du lịch.
Thì đến cuối năm 2023.
Phú Quốc đón khoảng 5,57 triệu lượt khách tham quan du lịch.
Tăng trên 42 lần năm 2000.
Trong đó khách quốc tế trên 560 lượt.
Phú Quốc đã khẳng định được thương hiệu trên bản đồ du lịch thế giới.
Nhiều sản phẩm du lịch mang tầm cỡ khu vực và quốc tế.
Tạp chí du lịch hàng đầu thế giới.
Travel Leisure vinh danh đảo Phú Quốc.
Là một trong những ngôi sao mới của du lịch Việt Nam.
Đến nay, hệ thống hạ tầng của Phú Quốc.
Cơ bản đáp ứng yêu cầu phát triển.
Năm 2014, Phú Quốc chính thức hòa lưới điện quốc gia.
Cùng năm, cảng hàng không quốc tế Phú Quốc đón chuyến bay đầu tiên.
Đến nay đã kết nối đường bay trong nước đến tất cả các sân bay.
Các đường bay quốc tế đã kết nối đến 10 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Cùng với đó, các giá trị văn hóa truyền thống của địa phương.
Tiếp tục được bảo tồn và phát huy.
Thu nhập và đời sống của nhân dân liên tục được cải thiện.
Công tác chăm sóc sức khỏe của nhân dân được quan tâm.
Sự nghiệp y tế được tăng cường cả về số lượng cán bộ y tế và cơ sở vật chất.
Sau khi lắng nghe các ý kiến đóng góp nhiều ý tưởng hay.
Mang tầm chiến lược của các đại biểu.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính khẳng định.
Ít địa phương nào được Đảng, Nhà nước quan tâm.
Nhiều chủ trương cơ chế, chính sách và tạo điều kiện thuận lợi như Phú Quốc.
Thủ tướng biểu dương nỗ lực và thành tựu đạt được của chính quyền.
Quân và dân thành phố Phú Quốc nói riêng.
Tỉnh Kiên Giang nói chung suốt nhiều năm qua.
Đóng góp quan trọng vào thành tựu chung của đất nước.
Thủ tướng cũng chỉ rõ những tồn tại hạn chế.
Như sở hữu nhiều lợi thế ở mọi khía cạnh.
Để trở thành một thành phố du lịch đẳng cấp đang sống.
Song Phú Quốc vẫn chủ yếu phát triển các sản phẩm bất động sản du lịch.
Nghỉ dưỡng về chiều rộng.
Thiếu những sản phẩm thu hút an cư lâu dài, chiều sâu.
Sản phẩm du lịch chất lượng cao mang bản sắc riêng. Kinh tế biển chưa phát triển đúng tiềm năng lợi thế.
Hệ thống kết cấu hạ tầng chưa đáp ứng nhu cầu phát triển.
Quản lý rừng, đất đai, tài nguyên còn bất cập.
Để Phú Quốc phát triển nhanh, bền vững.
Thời gian tới chúng ta cần có thêm một quyết định 178 mới.
Theo đó, Thủ tướng giao Bộ Kế hoạch Đầu tư cùng tỉnh Kiên Giang.
Thành phố Phú Quốc phối hợp chặt chẽ với các bộ.
Cơ quan liên quan khẩn trương nghiên cứu.
Xây dựng đề án phát triển tổng thể thành phố Phú Quốc.
Đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Trong đó các cơ chế chính sách đặc thù phát triển Phú Quốc.
Trong giai đoạn mới, với quyết tâm xây dựng Phú Quốc.
Thành trung tâm dịch vụ du lịch sinh thái chất lượng cao.
Du lịch biển đảo tầm cỡ khu vực và quốc tế.
Kết nối với các trung tâm kinh tế lớn trong khu vực và thế giới.
Khẳng định thương hiệu du lịch Việt Nam trên bản đồ du lịch thế giới.
Tối qua ngày 30 tháng 3.
Tại quảng trường khu du lịch quốc gia núi Bà Đen, tỉnh Tây Ninh.
Đã diễn ra chương trình nghệ thuật Tây Ninh khúc hát tự hào.
Chương trình do Báo Nhân dân và tỉnh Tây Ninh phối hợp tổ chức.
Nhằm hướng tới kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam.
Thống nhất đất nước.
Dự chương trình có các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng.
Đồng chí Trần Lưu Quang, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Lê Quốc Minh, Tổng biên tập báo Nhân dân.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Thành Tâm, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Tây Ninh. Chương trình Tây Ninh khúc.
thưa quý vị trong thời đại công nghệ phát triển như hiện nay
Các màn múa dân vũ miêu tả đời sống sinh hoạt văn hóa tinh thần đặc trưng, giao thoa văn hóa ở Tây Ninh và các ca khúc về Tây Ninh. Nhân dịp này, báo Nhân dân cũng trao.
Tặng tỉnh Tây Ninh 10 căn nhà tình nghĩa và tặng trường Trung học cơ sở Nguyễn Thị Bé, huyện Gò Dầu số tiền 500 triệu đồng. Thưa quý vị, trong thời đại công nghệ phát triển như hiện nay, các hoạt động kinh doanh nội dung số trên môi trường Internet là một trong những lĩnh vực tiềm năng.
Đang được đẩy mạnh khai thác.
Cũng chính vì lẽ đó mà việc vi phạm bản quyền trong môi trường này.
Hiện đang rất khó bị kiểm soát.
Trước thực trạng này, việc xây dựng các giải pháp công nghệ.
Để giám sát vấn đề bản quyền nội dung số.
Đang là việc làm hết sức cần thiết.
Hiện nay tại nước ta, nội dung bị xâm phạm bản quyền nhiều nhất.
Với hình thức chia sẻ tệp là những bộ phim, chương trình truyền hình.
Các bài báo hay các bài hát âm nhạc.
Đặc biệt trên các nền tảng mạng xã hội như Facebook, YouTube.
Người dùng thường hay tải lên và chia sẻ các đường link.
Chứa nội dung vi phạm bản quyền.
Những đường link này được một cá nhân hay tổ chức đứng ra chia sẻ.
Và nhanh chóng nhận được sự quan tâm của mọi người.
Người ta có thể thu lại một bộ phim phát sóng trên truyền hình.
Một bài hát, sau đó tải lên và chia sẻ trên Internet.
Để nhiều người khác cùng tải về xem.
Bên cạnh đó còn phải kể đến sự bắt tay giữa các cá nhân, tổ chức.
Ở trong nước với các cá nhân tổ chức ở nước ngoài.
Nhằm xâm phạm bản quyền, thu tiền từ quảng cáo. Thế nó thiết lập cái chế độ sở hữu các cái tài sản vô hình ấy cũng chẳng thua gì tài sản hữu hình đâu. Cho nên thấy cái vô hình của người khác thì dân chúng mình chưa có cái thói quen.
Tôn trọng cái đó và tự tạo cái của riêng mình. Thế cho nên cái thực thi nó vẫn có khó khăn từ phía giác ngộ của công chúng. Trước thực trạng vi phạm bản quyền nội dung số diễn ra ngày càng nhức nhối.
Tại Việt Nam, các đơn vị cũng đã nghiên cứu và ứng dụng những giải pháp công nghệ.
Nhằm giải quyết vấn đề này.
Trên môi trường số thì người ta dùng công nghệ để vi phạm bản quyền.
Thì cũng chỉ có công nghệ mới giúp cho việc là ngăn chặn được cái vấn đề bản quyền.
Trong nền kinh tế số, giá trị của một cá nhân, tổ chức, doanh nghiệp.
Không được xác định bằng tài sản hữu hình nữa mà thay vào đó là tài sản vô hình.
Chính là dữ liệu số và nội dung số mà đơn vị đó sở hữu.
Sự cần thiết của việc bảo vệ bản quyền dữ liệu và nội dung trên môi trường số.
Là vấn đề sống còn của nền kinh tế số.
Sự tồn vong của các cơ quan, doanh nghiệp ngày càng phụ thuộc vào các tài sản vô hình.
Nhưng mang giá trị hết sức đặc biệt này.
Vì vậy, thực hiện hiệu quả các quy định pháp luật về sở hữu trí tuệ.
Bảo vệ bản quyền nội dung số trên môi trường Internet.
Góp phần tạo ra một không gian mạng quốc gia lành mạnh và công bằng.
Qua đó thúc đẩy phát triển kinh tế số, kinh tế xã hội của đất nước.
Với mục tiêu sáng tạo, phục vụ nhân dân, các cấp bộ đoàn tỉnh Quảng Ninh.
Đã chủ động tiên phong tham gia vào quá trình chuyển đổi số.
Thông qua nhiều hoạt động tích cực đã và đang góp phần từng bước.
Đưa Quảng Ninh trở thành một trong những địa phương đi đầu cả nước về chuyển đổi số.
Ở cả ba lĩnh vực là chính quyền số, kinh tế số và xã hội số.
Nhận thức được tầm quan trọng của khoa học công nghệ.
Thanh niên tham gia hướng dẫn thủ tục hành chính tại Trung tâm Hành chính công thành phố.
Và 33 xã phường là một trong những mô hình tiêu biểu của thanh niên thành phố Hạ Long.
Trong thực hiện chuyển đổi số.
Giúp người dân thuận lợi hơn trong quá trình giải quyết các thủ tục hành chính. Chi đoàn Ủy ban nhân dân phường và tham gia.
Đối tượng là tầng lớp như các bác là trong độ tuổi cao tuổi, như là mọi người dân mà đến phường mà làm các thủ tục mà làm sao cho nó nhanh nhất và hiệu quả nhất. Đoàn thanh niên giúp đỡ rất nhiệt tình, hướng dẫn đến nơi đến chốn và hướng dẫn dùng những cái thủ tục giấy tờ theo đúng cái khoa học hiện tại bây giờ. Chợ 4.0 thanh toán không dùng tiền mặt cũng là mô hình chuyển đổi số.
Đã được thanh niên thành phố triển khai có hiệu quả.
Các đợt ra quân hướng dẫn hỗ trợ các hộ kinh doanh tiểu thương tạo mã QR thanh toán miễn phí.
Hoặc tặng quà QR bằng bộ nhận diện riêng của đoàn.
Giúp người dân hình thành thói quen thanh toán không dùng tiền mặt.

Thành đoàn cũng vận động 100% đoàn viên thanh niên tham gia tổ công nghệ số cộng đồng.
Hướng dẫn người dân kích hoạt mã định danh điện tử VNeID và cài đặt sử dụng các nền tảng số như bảo hiểm xã hội, thanh toán online, mô hình thực tế ảo VR 300.
Thành đoàn cũng đẩy mạnh ứng dụng chuyển đổi số trong giáo dục lý tưởng cách mạng và phát triển du lịch tại nhiều công trình địa chỉ đỏ, khu du lịch tâm linh, khu du lịch công cộng.
Đoàn viên thanh niên đang tham gia tích cực vào công cuộc chuyển đổi số, ứng dụng công nghệ số, góp phần vào mục tiêu tỉnh Quảng Ninh đến năm 2025 cơ bản chuyển đổi số toàn diện.
Phát triển theo hướng xanh và bền vững là xu hướng tất yếu, ngành du lịch cũng đang nỗ lực thể hiện trách nhiệm của mình trong công tác này.
Với chủ đề Du lịch Việt Nam chuyển đổi xanh để phát triển bền vững, Hội chợ du lịch quốc tế Việt Nam Hà Nội 2024 sẽ tập trung vào các sản phẩm du lịch xanh, chuyển đổi xanh trong phát triển du lịch bền vững.
Hội chợ du lịch quốc tế Việt Nam Hà Nội năm 2024 được ngành du lịch tổ chức với chủ đề Du lịch Việt Nam chuyển đổi xanh để phát triển bền vững.
Với kỳ vọng góp phần thúc đẩy xu hướng mới, du lịch có trách nhiệm gắn với giữ gìn môi trường để phát triển.
Mặc dù là cách đây 3 năm thì VITM cũng đã từng tổ chức một cái hội chợ với chủ đề là du lịch xanh.
Nhưng lần này của chúng ta sẽ đưa ra một chủ đề là chuyển đổi xanh để phát triển bền vững.
Và trong đó thì chuyển đổi xanh nó bao gồm rất nhiều những cái loại hoạt động từ vấn đề xây dựng các sản phẩm xanh, dịch vụ xanh, rồi các cái con đường xanh, vân vân.
Tất cả những câu chuyện đó nó đều gắn với cái việc là làm sao để cho cái sản phẩm du lịch của Việt Nam hấp dẫn hơn, đổi mới hơn.
Đây là sự kiện xúc tiến du lịch hàng đầu Việt Nam và khu vực.
Hội chợ du lịch quốc tế Việt Nam Hà Nội 2024 sẽ tạo cơ hội cho các doanh nghiệp Việt Nam và quốc tế quảng bá thương hiệu, giới thiệu sản phẩm và phát triển quan hệ kinh doanh du lịch.
Còn đối với người dân, đây là cơ hội tốt để tìm kiếm những khuyến mại và sản phẩm du lịch hấp dẫn.
Đến với cái chương trình VITM 2024 lần này thì Vietnam Airlines cũng đem đến hội chợ đối với lại các chương trình ưu đãi dành cho khách lẻ và các cái gọi là chương trình cho các doanh nghiệp lữ hành.
Với khách lẻ thì là Vietnam Airlines sẽ cung cấp các cái gọi là các cái chương trình giảm giá đến 15.
Cung ứng ra thị trường đối với lại cái phần các du lịch thì khoảng đến 10.
10.000 vé, tuy nhiên nó cũng sẽ phụ thuộc vào các công ty du lịch có sẵn sàng nhận và làm phân phối tiếp tới các khách hàng hay không.
Những hoạt động của hội chợ du lịch năm nay về chủ đề chuyển đổi xanh để phát triển bền vững.
Thể hiện nỗ lực của ngành du lịch, của hiệp hội và các doanh nghiệp du lịch trong việc hiện thực hóa các sáng kiến tiếp cận mở rộng thị trường.
Đối với mô hình kinh doanh du lịch xanh.
Quý 1 năm 2024, giá trị xuất khẩu hàng hóa của tỉnh Thái Nguyên ước đạt trên 8 tỷ đô la Mỹ, tăng 22,6% so với cùng kỳ năm 2023.
Đây là con số có giá trị và tốc độ tăng cao nhất so với cùng kỳ trong vòng 5 năm gần đây của địa phương này.
chiếm tỷ trọng lớn nhất trong dòng khách hàng
chiếm tỷ trọng lớn nhất trong dòng khách hàng
Hàng hóa xuất khẩu là nhóm sản phẩm điện thoại, máy tính bảng và linh kiện khác.
Ước đạt trên 8,25 tỷ đô la Mỹ, chiếm 92,7%, tăng 25% so với cùng kỳ.
Tiếp đến là nhóm sản phẩm tấm tế bào quang điện, tấm mô đun năng lượng mặt trời.
Ước đạt 288 triệu đô la Mỹ, chiếm 3,2%, tăng 8,9.
Còn các sản phẩm khác đều tăng nhẹ như sản phẩm may ước đạt 126,8 triệu đô la Mỹ.
Kim loại màu và quặng kim loại ước đạt 60,3 triệu đô la Mỹ.
Sản phẩm từ sắt thép ước đạt 7,4 triệu đô la Mỹ.
Về thị trường xuất khẩu lớn nhất là khu vực châu Á chiếm khoảng 40% tổng giá trị.
Tiếp đến là châu Mỹ chiếm khoảng 35%, trong đó riêng thị trường Mỹ chiếm khoảng 33%.
Tỉnh Hà Nam đã và đang tăng cường công tác tuyên truyền, vận động.
Kết hợp với việc tổ chức tiêm phòng vụ xuân cho đàn gia súc.
Trong đó tập trung tiêm phòng dại cho đàn chó mèo nhằm hoàn thành các mục tiêu của chương trình quốc gia.
phòng chống bệnh dại giai đoạn hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Mỗi khi cán bộ thú y xã và trưởng thôn đến tuyên truyền vận động tiêm phòng dại cho đàn chó mèo.
Và mặc dù vaccine phòng dại được nhà nước hỗ trợ và cán bộ thú y đến từng nhà tiêm với tiền công.
Chỉ 10.000 đồng một con, nhưng không phải người dân nào cũng đồng ý tiêm cho đàn chó mèo nhà mình.